Liên quan đến vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Với số tăng vật lên đến 15 kg vàng nữ trang, khoảng 2,2 triệu đô la Mỹ và gần 26 tỷ đồng.
Chiều tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 6 bị can.
Sáu bị can gồm Nguyễn Thanh Bình, Trang Kiến Cường, Phan Hùng, Nguyễn Bình Minh, Lê Văn Phi và Lê Văn Hậu.
Ngoài hai bị can Bình và Cường bị bắt quả tang khi đang giao dịch vàng lậu và đô la.
Trong quá trình điều tra vụ án, bốn đối tượng Hùng, Minh, Phi và Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi của mình liên quan đến đường dây trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Số điện thoại 0296 3844 789 để đầu thú, thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.